Sáng ngày 25 tháng 5, đồn biên phòng Cát Bà thuộc Bộ đội Biên phòng thành phố Hải Phòng cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ một tàu cá mang số hiệu QN 906.99 TS có công suất 410 CV do Ngô Quang Mười.
sinh năm 1975, trú tại phường Yên Hải, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh làm chủ.
Để điều tra xử lý về hành vi tàng trữ trái phép pháo nổ.
Thời điểm kiểm tra vào ngày 23 tháng 5, lực lượng chức năng phát hiện trên tàu tàng trữ 4 kg pháo nổ.
Tiếp tục kiểm tra tàu xi măng không biển kiểm soát, không lắp máy dùng để dự trữ thức ăn nuôi cá tại đây.
Tổ công tác phát hiện thêm 44 kg pháo nổ mang nhãn hiệu nước ngoài.
Bước đầu, Ngô Quang Mười khai nhận số lượng pháo trên do các thuyền viên mua và anh ta không biết việc này.
Hiện đồn biên phòng Cát Bà đang tiếp tục xác minh xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật.